Ngày hôm nay, thành phố Hạ Long, thành phố Uông Bí, thị xã Đông Triều, thị xã Quảng Yên, huyện Cô Tô, tỉnh Quảng Ninh đã triển khai tiêm vét mũi 2 phòng ngừa COVID-19 cho người dân.
Để thực hiện kế hoạch này, ngành y tế tỉnh Quảng Ninh chuẩn bị trên 500 đội tiêm và 80 đội thường trực cấp cứu sau tiêm.
Rút kinh nghiệm từ chiến dịch tiêm chủng mũi 1, các địa phương phối hợp chuẩn bị hợp lý ở các điểm tiêm, tránh tình trạng ùn tắc, đảm bảo công tác phòng dịch COVID-19.
Nhiều lực lượng chức năng, thanh niên tình nguyện cũng được huy động để hỗ trợ hướng dẫn, xử lý an ninh trật tự, giúp tổ công tác đạt hiệu quả tiêm cao nhất.
Trong đợt tiêm mũi 2 diện rộng này, dự kiến có khoảng 933.000 mũi tiêm được thực hiện.
Trong đợt tiêm chủng lần này, tỉnh Quảng Ninh phấn đấu cơ bản hoàn thành trong tháng 10 năm 2021, hướng tới mục tiêu 100% người dân được chỉ định tiêm hoàn thành việc tiêm chủng mũi 2 phòng COVID-19.
Để phục vụ đợt tiêm chủng quy mô toàn tỉnh này, các địa phương của tỉnh Quảng Ninh tiếp tục trưng dụng trường học làm điểm tiêm.
Theo ghi nhận thực tế của phóng viên tại điểm tiêm vaccine phòng COVID-19 ở trường tiểu học Hạ Long, xã Hạ Long, huyện Vân Đồn.
Những ngày này do ảnh hưởng của bão dẫn tới mưa to gió lớn nhưng hầu hết người dân đều tiêm chủng đúng giờ theo quy định.
Lực lượng công an, dân quân, thanh niên hướng dẫn người dân đến tiêm chủng đảm bảo quy định.
Cán bộ y tế địa phương cho biết, trong đợt tiêm chủng mũi 2 này, chúng tôi tạo mọi điều kiện cho người dân đến tiêm.
Để tránh người dân không đến đúng giờ hoặc quên, chúng tôi tiếp tục dùng loa di động đi vào từng ngõ ngách để vận động người dân đi tiêm đúng khung giờ quy định.